Một người đàn ông chết trong tư thế treo cổ tại nhà riêng vào tối ngày 27 tháng 6.
Tại khu phố Bình Đáng, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Vụ việc đang được công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương điều tra nguyên nhân.
Nạn nhân được xác định là Đặng Trung Phương, sinh năm 1979, quê ở Quảng Bình.
Theo những người hàng xóm cho biết, sáng qua có người đến nhà anh Phương để lấy tiền nợ.
Nhưng khi đến gọi cửa thì không thấy ai mở.
Đến tối cùng ngày, mọi người đi làm về vẫn thấy nhà anh Vương khóa trái.
Và thấy chiếc xe máy bên ngoài nên báo cho lực lượng chức năng địa phương.
Khi lực lượng chức năng phá khóa vào trong thì phát hiện anh Phương đã chết trong tư thế treo cổ tại cửa sổ.
Được biết anh Phương đã có vợ và một con gái 8 tuổi nhưng đã ly hôn vợ cách đây không lâu.
Đến hơn 22 giờ cùng ngày, công tác khám nghiệm hiện trường mới được hoàn tất.